Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, trong ngày hôm nay các tuyến vận tải hành khách cố định liên tỉnh của 6 tỉnh gồm Đồng Nai, Điện Biên, Bắc Giang, Quảng Trị, Quảng Bình, Ninh Bình sẽ hoạt động trở lại.
Tính đến nay, 7 sở giao thông vận tải đã được Ủy ban nhân dân tỉnh đồng ý với kế hoạch khôi phục vận tải bao gồm Điện Biên, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bắc Giang, Quảng Trị, Quảng Bình, Ninh Bình.
Ngoài ra, 14 sở giao thông vận tải đang chờ Ủy ban nhân dân tỉnh đồng ý với kế hoạch khôi phục lại các tuyến.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố có chủ trương để Sở Giao thông Vận tải chủ động mở các tuyến.
Hiện Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cũng đã đồng ý mở hết các tuyến và hành khách đến phải xét nghiệm.
Còn tại thành phố Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải đã có báo cáo đề xuất xem chấp thuận kế hoạch chạy tuyến liên tỉnh đến 8 địa phương.
Mỗi tỉnh lựa chọn một tuyến với tần suất một chuyến một ngày, bao gồm Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.